Trạm Tấu là huyện vùng cao khó khăn của tỉnh Yên Bái, nằm trong 62 huyện nghèo của cả nước theo quyết định 30A.
Tuy nhiên, địa phương này lại là điểm sáng khi thực hiện nghị quyết 18 về sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Và nghị quyết số 19 về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Sau khi tiến hành các bước chuẩn bị kỹ càng về mọi mặt, thì ban tổ chức huyện ủy và phòng nội vụ huyện Trạm Tấu.
Đã được sáp nhập lại mang tên là Cơ quan Tổ chức Nội vụ huyện Trạm Tấu từ ngày 1 tháng 9 vừa qua với 13 cán bộ.
Sau hơn 3 tháng đi vào hoạt động, mọi công việc chuyên môn, nghiệp vụ của cơ quan mới vẫn khá suôn sẻ.
Vì nhiệm vụ của hai cơ quan trước khi sáp nhập là khá tương đồng.
Một trong những vấn đề quan trọng nữa đó là sau khi sáp nhập đã giảm được đầu mối cơ quan có cùng nhiệm vụ.
Về con người đã giảm được một cấp trưởng và theo kế hoạch đến năm 2019, cơ quan tổ chức nội vụ sẽ giảm xuống còn 12 cán bộ.
Trước kia là tách bạch ra là cơ quan nội vụ cũng tham mưu về vấn đề về tổ chức cán bộ, về công tác cán bộ, về con người.
Ban tổ chức cũng tham mưu về vấn đề đó.
Thì mỗi một cái quy trình làm nó có khác.
Ví dụ ban tổ chức là trình thường trực và trình thường vụ.
Còn đối với nội vụ thì các đồng chí đó xây dựng và trình Ủy ban dân, và Ủy ban dân lại phải trình sang thường trực và thường vụ thì mới thực hiện được.
Thì với những công việc như vậy thì bây giờ là cơ quan tổ chức nội vụ là trực tiếp tham mưu.
Và trình lên thường trực xin ý kiến và trình là thường vụ để quyết đáp vấn đề này thì nó có những cái thuận lợi thế.
Cũng được sáp nhập theo nghị quyết 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Trước đó còn có Văn phòng Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân và Văn phòng huyện ủy mang tên mới là Văn phòng cấp ủy và chính quyền huyện Trạm Tấu.
Với nhiệm vụ tương đồng, đều có chức năng tham mưu giúp cấp ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện trong tổ chức điều hành, đôn đốc nhiệm vụ của các cơ quan. Sau hơn 4 tháng.
Vào hoạt động, có thể nói mọi hoạt động trong nghiệp vụ chuyên môn đều ổn định, với một đầu mối điều hành nên không còn tình trạng chồng chéo trong công việc giữa hai cơ quan như trước đây, tiết kiệm được các chi phí không đáng có trong công việc.
Trực tiếp là cái đồng chí lãnh đạo chánh văn phòng ấy thì là bây giờ là phải giải quyết nhiều mảng việc hơn.
Tức là hàng ngày xử lý văn bản của tất cả thường trực ba bên, bộ phận tổng hợp thì sẽ có sự vất vả hơn.
Với việc nghiêm túc thực hiện nghị quyết nên đến nay huyện vùng cao Trạm Tấu đã sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn và hoạt động hiệu quả.
Với lộ trình chuẩn bị xây dựng đề án và chuẩn bị chú đáo các bước nên quá trình thực hiện hai nghị quyết này không gặp vướng mắc nào.
Riêng đối với nghị quyết 18 đã cơ bản hoàn thành, còn đối với nghị quyết 19 đang thực hiện sáp nhập một số thôn bản.
Nếu như trước đây, khi chưa thực hiện hai nghị quyết 18, 19 thì huyện Trạm Tấu có 59 cơ quan và 12 đơn vị hành chính, thì sau.
Hiện nghị quyết, số cơ quan rút gọn xuống 55, giảm 4 cơ quan. Ban Thường vụ Huyện ủy, Thường trực Ủy cũng đã chỉ đạo rất rõ. Đấy, các cơ quan mới sáp nhập này đều phải xây dựng quy chế hoạt động của cơ quan mình và xây dựng quy chế chi tiêu của nội bộ của mình, đồng thời cũng đã có phân công, phân nhiệm rõ việc, rõ người, cụ thể từng người một. Cho nên là cái hiệu quả về công tác là.
Với tinh thần khẩn trương nghiêm túc và có sự thống nhất cao, có thể khẳng định việc triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết 18, 19 Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 ở huyện Trạm Tấu đã đạt hiệu quả bước đầu.
Cùng với đó, huyện Trạm Tấu cũng từng bước khắc phục những khó khăn về cơ sở vật chất và dần tháo gỡ những vướng mắc để nghị quyết 18, 19 thực sự đi vào cuộc sống.